Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải mới đây vừa ký ban hành thông tư 05/2024 sửa đổi thông tư liên quan đến lĩnh vực vận tải đường bộ, dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ, phương tiện và người lái.
Thông tư với nhiều điểm mới có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 6.
Theo đó, ngoài việc học viên được lựa chọn học lý thuyết online, thì thông tư 05 cũng bổ sung nhiều trường hợp bị thu hồi giấy phép lái xe.
Đại diện Phòng Quản lý Phương tiện và Người lái Cục Đường bộ Việt Nam cho biết, Thông tư 05 bổ sung nhiều trường hợp bị thu hồi giấy phép lái xe.
Trong đó có quy định nếu bị phát hiện cho người khác mượn giấy phép lái xe thì có thể bị cơ quan thẩm quyền thu hồi.
Cụ thể tại khoản 14 điều 4 của thông tư quy định cụ thể 6 trường hợp bị thu hồi giấy phép lái xe, bao gồm.
Người lái xe có hành vi gian dối để được cấp giấy phép lái xe.
Người lái xe tẩy, xóa, làm sai lệch các thông tin trên giấy phép lái xe.
Để người khác sử dụng giấy phép lái xe của mình.
Cơ quan có thẩm quyền cấp cho người không đủ điều kiện.
Có sai sót trong một các thông tin về họ tên, ngày sinh, quốc tịch, nơi cư trú, hạng giấy phép lái xe, giá trị cấp, ngày trúng tuyển, người ký.
Thông qua việc khám sức khỏe, cơ quan có thẩm quyền xác định trong cơ thể người lái xe có chất ma túy.
Ngoài ra, người có hành vi vi phạm phải chịu trách nhiệm trước pháp luật và không được cấp giấy phép lái xe trong thời hạn 5 năm kể từ ngày phát hiện hành vi vi phạm.
Nếu có nhu cầu cấp giấy phép lái xe phải học và sát hạch lại như trường hợp cấp giấy phép lái xe lần đầu.
Liên quan đến vấn đề này, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong quá trình xử lý vi phạm, một số đơn vị ghi nhận hiện tượng tài xế mượn giấy phép lái xe của người khác để làm thủ tục xử lý.
Tuy nhiên đây chỉ là các trường hợp cá biệt, không xuất hiện nhiều.
Theo Trung tá Phạm Văn Chiến, đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Trong thực tế tuần tra kiểm soát, kiểm tra trực tiếp giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Tài xế thì đơn vị chưa phát hiện trường hợp nào sử dụng giấy phép lái xe của người khác.
Trung tá Phạm Văn Chiến đánh giá, việc thông tư mới xử lý nghiêm hành vi cho mượn giấy phép lái xe.
Sẽ răn đe các tài xế có ý định cho thuê mượn bằng lái để xử lý vi phạm giao thông.
Theo quy định hiện hành, tại khoản 2 điều 8 thông tư 12 thì người có nhu cầu cấp giấy phép lái xe và các hạng F.
Phải được đào tạo tập trung tại các cơ sở được phép đào tạo và phải trải qua kiểm tra cấp chứng chỉ sơ cấp hoặc chứng chỉ đào tạo.
Trong thời hạn trên một năm kể từ ngày cơ sở đào tạo kết thúc kiểm tra, xét công nhận tốt nghiệp khóa đào tạo.
Nếu không kiểm tra cấp chứng chỉ sơ cấp hoặc chứng chỉ đào tạo thì phải đào tạo lại theo khóa học mới.
Tuy nhiên tại điểm A khoảng 4 điều 4 thông tư 05, quy định đã được sửa đổi.
Theo đó, người có nhu cầu cấp giấy phép lái xe hạng B2, C, D, E và các hạng F có thể lựa chọn học lý thuyết.
Theo những hình thức như tập trung tại cơ sở đào tạo, tập trung tại cơ sở đào tạo kết hợp với đào tạo từ xa.
Tự học có hướng dẫn, đào tạo từ xa, tự học có hướng dẫn.
Riêng đối với các môn cấu tạo và sửa chữa thông thường, kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Kỹ thuật lái xe, thực hành lái xe phải học tập trung tại cơ sở đào tạo.
Ngoài ra, trong thông tư cũng quy định rõ thời gian học lái xe ban đêm được tính từ 18 giờ ngày hôm trước đến 5 giờ sáng hôm sau.
Ông Lưu Duyên Thống, trưởng phòng quản lý phương tiện và người lái Cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Quyết định này phù hợp với quy định đào tạo nghề của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đồng thời cũng tạo điều kiện thuận lợi cho người học, phù hợp việc ứng dụng công nghệ thông tin trong đào tạo.
Nhưng vẫn quản lý chặt chẽ quá trình học của học viên.
Theo đó, học viên phải đăng ký lựa chọn hình thức học với trung tâm, nơi đăng ký đào tạo sát hạch bằng lái.
Đối với hình thức học từ xa, tự học có hướng dẫn, cơ sở đào tạo phải xây dựng phương án, phần mềm đào tạo, nội dung đào tạo.
Phương án quản lý học viên học đủ thời gian báo cáo Sở Thông vận tải trước khi tổ chức đào tạo.
Đối với học viên phải học đủ thời gian nội dung, chương trình đào tạo mới được kiểm tra hết môn, xét cấp chứng chỉ.
Ngoài phần lý thuyết học viên được lựa chọn học online, thông tư 05 cũng quy định các môn bắt buộc phải học tập trung tại cơ sở đào tạo.
Bao gồm cấu tạo và sửa chữa thông thường, kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kỹ thuật lái xe.
Việc học thực hành lái xe hoàn toàn theo hình thức tập trung.
Như vậy, theo quy định mới, người có nhu cầu cấp giấy phép lái xe ô tô, mô tô các hạng có thể lựa chọn học trực tuyến đối với một số nội dung lý thuyết.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, trong quý 1 năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 1,3 triệu trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền gần 2.041,5 tỷ đồng, tước 206.468 giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn, tạm giữ 373.545 phương tiện các loại.
So với cùng kỳ năm 2023, xử lý tăng 285.135 trường hợp, tương đương 38%.
Tiền phạt tăng 675,4 tỷ đồng, tương đương 49,5.
Đối với lĩnh vực giao thông đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý trên 1,2 triệu trường hợp.
Phạt tiền gần 2.019,5 tỷ đồng, trong đó có 275.130 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm 26.
1.587 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy, chiếm.
0,15%, 21.740 trường hợp chở hàng quá tải, chiếm 2,1%.
hai trăm bốn mươi năm bảy trăm linh bảy trường hợp vi phạm quy định về thấp độ chiếm hai mươi bốn
Trên lĩnh vực giao thông đường sắt, xử lý 267 trường hợp, phạt tiền 142 triệu đồng.
Lĩnh vực giao thông đường thủy xử lý 10.479 trường hợp, phạt tiền 21,841 tỷ đồng.
Về tình hình tai nạn giao thông, trong quý 1 năm 2024, toàn quốc đã xảy ra 6.550 vụ tai nạn.
Làm chết 2.723 người và bị thương 5.246 người.
So với cùng kỳ năm 2019.
Số người chết do tai nạn giao thông giảm 484 người, chiếm 15,1%.
Cục Cảnh sát giao thông cũng cho biết.
Tai nạn giao thông tập trung chủ yếu ở lĩnh vực giao thông đường bộ.
Với 6.496 vụ, làm chết 2.686 người, bị thương 5.239 người.
So với cùng kỳ năm 2019.
Số người chết do tai nạn giao thông giảm 490 người, tương đương 15,4.
Lĩnh vực giao thông đường sắt xảy ra 40 vụ, trên các tuyến thủy nội địa xảy ra 14 vụ.
Đáng chú ý trong 3.
Tháng đầu năm đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại Quảng Ninh, Thanh Hóa, Trà Vinh, Lào Cai, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang.
Tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng đã giảm cả ba tiêu chí so với cùng kỳ năm 2022.
Cụ thể giảm 5 vụ, giảm 20 người chết và giảm 28 người bị thương.
Qua phân tích, phương tiện gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông nhất là xe mô tô, xe máy chiếm 56.
Xe tải, xe rơ móc xếp thứ hai với 19,1.
Tiếp đó là xe ô tô con, ô tô khách.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, nguyên nhân của phần lớn các vụ tai nạn giao thông.
Là do người điều khiển phương tiện không chú ý quan sát, không đi đúng phần đường, làn đường.
Chuyển hướng không đúng quy định, không giữ khoảng cách và sử dụng rượu bia.
Trong năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tập trung xử lý xuyên suốt 5 nhóm hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân chính gây tai nạn giao thông, gồm nồng độ cồn, ma túy, quá khổ quá tải.
Cơi nới thành thùng xe, chở quá người, hết hạn kiểm định, xe hết hạn sử dụng.
Dừng xe đón trả khách không đúng nơi quy định, vi phạm tốc độ, vi phạm về tránh vượt phần đường làn đường.
Không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông và sử dụng các loại giấy tờ không do cơ quan thẩm quyền cấp.
Giấy tờ giả liên quan đến người điều khiển và phương tiện.
Công tác xử lý xuyên suốt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trọng tâm là các nhóm hành vi gây tai nạn giao thông.
Mục đích là từng bước hình thành văn hóa khi tham gia giao thông và kiềm chế tai nạn giao thông.
Trước đó, tại hội nghị tổng kết trật tự an toàn giao thông năm 2023 diễn ra vào ngày 28 tháng 3.
Thượng tá Nguyễn Văn Bình, Phó phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Số vụ, số người chết và bị thương do tai nạn giao thông tại Tp hcm năm 2022.
đã giảm sâu nhờ tăng cường xử lý nồng độ cồn và vi phạm tốc độ.
Theo công an thành phố, đây là mức giảm sâu so với nhiều năm trước.
Nhất là năm 2022 khi tình hình tai nạn ở thành phố tăng.
Trên địa bàn tp hcm xảy ra 1.729 vụ tai nạn thông, làm chết 661 người.
Số người bị thương là 1.049 người.
So với năm 2022, giảm 408 vụ 19.
Số người chết và bị thương cũng lần lượt giảm 15% và 21%.
Đại diện cảnh sát giao thông tp hcm cho rằng.
Nhờ quyết liệt xử lý vi phạm nồng độ cồn và tốc độ.
Đã góp phần kéo giảm tai nạn giao thông tại thành phố.
Theo Thượng tá Nguyễn Văn Bình.
Năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý hơn 128.000 trường hợp người vi phạm nồng độ cồn.
Tăng khoảng 72.600 trường hợp so với năm 2022, tức 130.
Riêng các vi phạm liên quan đến chạy quá tốc độ.
Năm 2023, cảnh sát giao thông cũng phát hiện xử lý gần 95 trường hợp.
Tăng khoảng 34.600 trường hợp, 57% so với cùng kỳ.
Những vi phạm này phần lớn phát hiện ở các đường lớn như xa lộ Hà Nội.
phạm văn đồng võ văn kiệt quốc lộ một hai mươi hai